Và hiện chiếm khoảng 30%. Số điểm phong tỏa tính đến tối ngày 17 tháng 11 là 168 và gần bằng giai đoạn cao điểm nhất trong giai đoạn đợt dịch thứ tư. Về tiêm chủng, theo ông Chu Ngọc Anh, đến nay trên địa bàn đã tiêm một mũi cho người trên 18 tuổi đạt 93,4% và tiêm mũi 2 đạt 83,3%.
Đối với người già, bệnh nền trên 65 tuổi đã tiêm mũi 1 đạt 93,6% và mũi 2 đạt 81%.
Chúng ta thuộc vào tốp đầu của cả nước và đây là điểm để tự tin, quyết liệt các giải pháp đồng bộ để xử lý trong giai đoạn thích ứng này, ông Anh nói.
Trong phần trả lời cử tri, người đứng đầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cũng nhắc đến việc ông giật mình khi tỷ lệ F1 trong giai đoạn hiện nay thích ứng an toàn trở thành F0 lên tới trên 13.
Việc này phản ánh lây lan kể cả sau khi tiêm hai mũi vaccine không hề suy giảm.
Trước đây tỷ lệ F1 thành F0 trên toàn địa bàn khoảng 7 8%, nhưng giờ tỷ lệ này lên đến 13%, cao hơn mức trung bình đợt trước.
Việc lây lan còn tăng hơn và chỉ có điều ở thể nhẹ hơn.
Do đó người dân không được chủ quan, 5K cộng vaccine nhưng ý thức là cực kỳ quan trọng.
Nếu chúng ta lơ là sẽ rất khó khăn, Chủ tịch Hà Nội nêu rõ.
Đứng trước tình hình dịch bệnh có nhiều diễn biến phức tạp, Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo các cấp, các ngành quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Theo tinh thần thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Theo ông Chu Ngọc Anh, trong thời gian tới, thành phố sẽ có phương án đáp ứng đối với các trường hợp F thể nhẹ, không triệu chứng, cách ly F1.
Chủ tịch Hà Nội cũng dẫn chứng tại ổ dịch quán cà phê, karaoke ở Quốc Oai, hiện đã xử lý và đề nghị người dân dù tiêm hai mũi vaccine cũng không được chủ quan, lơ là tụ tập.
Bên cạnh đó, với chính quyền từ cơ sở, ngoài tuyên truyền phải tăng cường việc kiểm tra xử phạt. Thành phố sẽ tiếp tục xử lý nhanh các ổ dịch.
Phối hợp chặt chẽ giữa các đội cơ động với xã phường, phong tỏa hẹp, quản lý chặt.
Ngày 18 tháng 11, theo phản ánh của báo chí, một cư dân sinh sống tại khu đô thị thành phố Giao Lưu.
Thuộc phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Tử Liêm, cho biết được xét nghiệm làm mẫu gộp ngày 13 tháng 11, kết quả dương tính.
Sau đó tới ngày 15 tháng 11 được lấy mẫu đơn, sáng ngày 16 tháng 11 cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, sau khi bệnh nhân nhận kết quả dương tính thì được y tế phường Cổ Nhuế 1 thông báo chưa đưa đi điều trị được do chưa bố trí được nơi điều trị.
Trả lời báo chí vào chiều ngày 18 tháng 11, ông Chu Thanh Hà, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Cổ Nhuế 1 lại nêu.
Phóng viên có thấy là toàn thành phố đang quá tải không?
Khi được hỏi lý do có phải thành phố đã quá tải giường bệnh hay không, ông Hà đã nói đang quá tải và cho biết phường trong chiều ngày 18 tháng 11 đang làm các thủ tục để đưa F0 đi.
Liên quan đến thông tin này, sáng ngày 19 tháng 11, Ủy ban Nhân dân quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Chiều ngày 18 tháng 11, sau khi có thông tin về việc lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Cổ Nhuế 1 phát ngôn trên báo chí không chính xác về công tác phòng chống dịch.
Quận đã thực hiện quy trình kiểm tra.
Mới đây, Chủ tịch UBND Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành công điện 24 điều chỉnh việc giám sát, xét nghiệm người có nguy cơ cao trở về từ các địa bàn có dịch COVID-19.
Hà Nội sẽ dừng áp dụng quy trình tiếp nhận, cách ly F1 và người về từ vùng dịch.
Thành phố đặt ra thêm một số yêu cầu riêng đối với người về từ các địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Long An ở công điện số 23.
Điều này đã khiến nhiều người bối rối.
Vương có kế hoạch làm việc tại Hà Nội trong vòng 3 tuần, đã mua sẵn vé máy bay và lên phương án nơi ở thuận tiện.
Tối ngày 16 tháng 11, khi biết mình thuộc diện phải tự cách ly 7 ngày, Vương đã rất hoang mang, dự định hủy bỏ toàn bộ lịch trình công tác.
Tuy nhiên, do yêu cầu công việc tại Hà Nội buộc phải có mặt, anh đành chấp nhận cách ly với chi phí phát sinh và nhiều bất tiện.
Tôi hiểu các quy định phòng dịch nhằm đảm bảo sức khỏe cho mọi người.
Tuy nhiên, các kế hoạch cứ thay đổi liên tục khiến tôi khó có thể kịp xoay sở.
Gặp khó thế này, những người về từ tỉnh khác có lẽ càng vất vả, Vương chia sẻ.
Vương cũng cho biết thêm anh vẫn chưa nắm rõ hoàn toàn về quy định khai báo và xét nghiệm tại Hà Nội.
Anh lo sợ nếu không hiểu đúng văn bản, mình sẽ vô tình làm sai quy định.
Tôi đọc quy định thấy có nội dung là những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà, tại nơi lưu trú 7 ngày và xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Tôi đã xét nghiệm COVID-19 trước chuyến bay.
Tôi không hiểu rõ tại sao vẫn phải xét nghiệm thêm vào ngày thứ nhất ở Hà Nội.
Việc xét nghiệm này do cá nhân tự thực hiện tại cơ sở y tế hay phải liên hệ đến địa phương, Vượng thắc mắc.
Sở Y tế tp hcm chỉ đạo các bệnh viện sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, phương án tiếp nhận F.
Và tuyệt đối không được từ chối tiếp bệnh nhân.
Sở Y tế tp hcm có công văn khẩn gửi bệnh viện công lập và ngoài công lập.
Trung tâm hồi sức tích cực điều trị covid mười chín, bệnh viện thu dung điều trị covid mười chín.
Bệnh viện giã chiến thu dung điều trị covid mười chín thành phố, quận, huyện.
Trung tâm Y tế tp Thủ Đức, quận huyện về việc sẵn sàng thu dung người bệnh covid mười chín.
Trong giai đoạn bình thường mới.
Bệnh viện xanh không phải là bệnh viện không có covid mười chín.
Mà là bệnh viện được tổ chức và vận hành theo các quy trình an toàn.
Tuân thủ nghiêm các quy định về sàng lọc, phân luồng cách ly.
Và có khu vực luôn sẵn sàng để thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Không để xảy ra lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Lãnh đạo các bệnh viện chịu trách nhiệm phổ biến, tập huấn.
Xây dựng các kịch bản và tổ chức diễn tập các tình huống liên quan.
Đến quy trình xử lý f tại các cơ sở y tế.
Tất cả bệnh viện cần chủ động rà soát, bổ sung cơ số thuốc.
vật tư tiêu hao, sinh phẩm xét nghiệm, trang thiết bị để sẵn sàng tiếp nhận.
Và điều trị người bệnh covid mười chín.
Sau khi phát hiện và cách ly người bệnh covid mười chín.
Trường hợp cần liên hệ để chuyển người bệnh đến cơ sở được phân công.
Chuyên trách thu dung điều trị covid mười chín thì liên hệ đến bệnh viện được phân công.
Theo địa bàn quận huyện.
Trường hợp người bệnh có dấu hiệu nặng, cần chuyển tuyến thì liên hệ với bệnh viện tầng trên.
Được phân công theo từng cụm.
Sở Y tế tp hcm nhấn mạnh tất cả bệnh viện tuyệt đối không được từ chối tiếp nhận người bệnh.
Sở Y tế chính thức kích hoạt lại hoạt động của tổ điều phối chuyên viên.
Do thanh tra sở và phòng nghiệp vụ y phụ trách.
Khi gặp khó khăn liên quan đến công tác chuyển viện để được hỗ trợ.
Yêu cầu các bệnh viện trên địa bàn thành phố cử bác sĩ điều dưỡng.
Luân phiên đến các bệnh viện giả chiến 3 tầng theo kế hoạch phân công của Sở Y tế.
Để vừa tham gia công tác chăm sóc F, vừa tham gia chương trình đào tạo liên tục.
Về chuyên khoa hồi sức.
Do mỗi địa phương cần phải duy trì các cơ sở thu dung điều trị covid mười chín của quận huyện.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu các bệnh viện quận huyện chủ động tham gia vận hành.
Và cử nhân viên y tế luân phiên đến công tác tại các cơ sở này.
Sở Y tế hoan nghênh và khuyến khích các bệnh viện thành phố, bệnh viện trung ương.
Đóng trên địa bàn tham gia vận hành và cử nhân viên tham gia các bệnh viện giả chiến của quận huyện.
Ngoài ra, Sở Y tế tp hcm cũng chỉ đạo mỗi bệnh viện luôn sẵn sàng danh sách bác sĩ.
Điều dưỡng dự bị, tổ chức tập huấn để sẵn sàng tham gia vận hành các trạm y tế lưu động.
Khi được Sở Y tế yêu cầu, cùng với việc sẵn sàng cử lực lượng đi chi viện.
Hỗ trợ công tác điều trị covid mười chín cho các tỉnh thành khu vực phía Nam.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tp hcm, việc thời gian cách ly kéo dài cùng với số ca mắc mới gia tăng mỗi ngày.
Nên tình trạng quá tải tại khu cách ly tập trung và các bệnh viện là khó tránh khỏi.
Ngày 19 tháng 11, Sở Y tế tp HCM đã có văn bản đề nghị Bộ Y tế cho phép thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung.
Theo Sở Y tế tp hcm, từ ngày 1 tháng 10 năm 2021, tp hcm triển khai áp dụng thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Đến thời điểm hiện tại, tp hcm đã thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người từ mười tám tuổi trở lên.
Với mũi một đạt hơn 99% và mũi hai đạt 83%.
Riêng đối với trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, mũi 1 đạt 95% và dự kiến tiêm mũi 2 vào tuần cuối tháng 11 năm 2021.
Báo cáo từ các quận huyện và thành phố Thủ Đức cũng cho thấy.
Số ca mắc mới hầu hết ở 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức đều có xu hướng tăng nhẹ.
Đặc biệt có 5 địa bàn số ca mắc mới tăng cao, đó là huyện Bình Chánh, Hóc Môn, thành phố Thủ Đức, quận Bình Tân và quận 12.
Ngoài ra, thành phố đang cách ly điều trị 66.722 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 48 903 f đang được cách ly tại nhà và 5 185 f tại khu cách ly tập trung.
Đây là các trường hợp F không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Lãnh đạo Sở Y tế tp hcm cho biết, để thích ứng với tình hình dịch bệnh COVID-19 trong giai đoạn.

Thành phố đã và sẽ tiếp tục triển khai các phương án cách ly F tại nhà.
Đối với các trường hợp đủ điều kiện cách ly tại nhà hoặc chuyển vào khu cách ly tập trung quận huyện.
Đối với các trường hợp có triệu chứng cần can thiệp y tế thì chuyển vào bệnh viện điều trị covid mười chín tầng 2 và tầng 3.
Bên cạnh đó, từ khi sử dụng thuốc Monupiravir, có nhiều trường hợp F hoàn toàn không có triệu chứng.
Và có triệu chứng nhẹ và mất hẳn các triệu chứng chỉ sau một tuần cách ly.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Tuy nhiên, các trường hợp trên vẫn phải tiếp tục cách ly đến hết thời gian theo quy định 14 ngày.
Trước tình hình trên, để gia tăng hiệu quả trong công tác chăm sóc, điều trị f.
Duy trì mục tiêu hạn chế các trường hợp bệnh nặng và tử vong do covid mười chín.
Đồng thời giảm tải cho các khu cách ly tập trung, Sở Y tế tp hcm đề nghị Bộ Y tế cho phép thành phố.
Thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày đối với các trường hợp F không có triệu chứng.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ Bảy.
Sáng ngày 19 tháng 11, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trong buổi làm việc với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về kế hoạch cho học sinh lớp 9 và lớp 12 đến trường từ ngày 10 tháng 12 với điều kiện tiêm đủ vaccine ít nhất 14 ngày.
Ở địa phương có dịch cấp độ 1 và 2.
Kế hoạch dạy và học trực tiếp dự kiến hoàn thiện trong tuần này được yêu cầu tiếp tục bổ sung hoàn thiện.
Theo lộ trình tổ chức học trực tiếp tại Sở Giáo dục và Đào tạo báo cáo sáng nay.
Việc tập huấn cho cán bộ giáo viên công tác.
Phòng chống dịch sẽ diễn ra vào đầu tháng 12, họp phụ huynh học sinh khối 9 và 12 trước ngày 5 tháng 12.
Học sinh trở lại học trực tiếp từ ngày 10 tháng 12, ban đầu là khối 9 và 12, tiếp đó mở dần các khối khác.
Theo ông Mãi, khi hội đủ các yếu tố trên, ngành giáo dục thí điểm mở cửa trường với lớp 9 và 12.
Ở những địa bàn vùng xanh ổn định, thầy cô và học trò ít có sự xáo trộn qua lại.
Các em đủ lớn để có sự chủ động trong các tình huống, ông Mãi nói.
Người đứng đầu tp hcm cũng yêu cầu.
Nghiên cứu phương án mở cửa thí điểm trường mầm non với nguyên tắc có sự đồng thuận cao từ phụ huynh.
Nếu kết quả thí điểm tốt sẽ đánh giá để tiếp tục triển khai.
Theo báo cáo của Sở Y tế thành phố, trong ngày 18 tháng 11, thành phố ghi nhận thêm 690 ca mắc COVID-19.
Ca được điều trị khỏi, 2 ca tử vong.
Trong số ca mắc mới có 308 ca trong khu cách ly và cách ly tại nhà, 184 ca trong khu phong tỏa.
Ca xét nghiệm sàng lọc tại cơ sở y tế và cộng đồng.
Tính từ ngày 8 tháng 7 đến nay, Cần Thơ đã có 14.841 ca nhiễm.
Trong đó có 8 680 ca đã được điều trị khỏi, 137 ca tử vong.
Trong ngày, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có công văn về việc phân bổ thêm 200.000 liều vaccine.
Verocell để tiêm cho người dân.
Sở Y tế đã tổ chức tập huấn trực tuyến hướng dẫn các trung tâm y tế quận huyện.
Trạm y tế cấp xã, quy trình thẩm định điều kiện về đối tượng, cơ sở vật chất.
Cũng như công tác quản lý cách ly các trường hợp F1 và cách ly điều trị F tại nhà.
Trà Vinh trong ngày 18 tháng 11, tỉnh đã phát hiện 194 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 149 ca phát hiện trong cộng đồng, 18 ca là người ngoại tỉnh về địa phương.
Năm ca phát hiện trong khu phong tỏa, 7 ca phát hiện tại cơ sở y tế.
Và 5 ca phát hiện trong khu cách ly tập trung.
Tính đến chiều cùng ngày, toàn tỉnh ghi nhận 4.878 ca mắc covid mười chín.
Điều trị khỏi 2.501 trường hợp, 35 trường hợp tử vong.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã ban hành công văn yêu cầu các sở, ngành, huyện, thị xã, thành phố cần tăng cường tuần tra.
Kiểm soát, xử lý nghiêm theo quy định đối với những trường hợp vi phạm trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Các trường hợp gây rối trật tự công cộng, trộm cắp, tệ nạn xã hội.
Ngoài ra, kiểm soát chặt những người ngoài tỉnh đến địa phương, không để lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Từ người ngoài tỉnh đến địa phương, đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine Verocell mũi 2 tại các địa phương còn tồn vaccine.
Vĩnh Long trong ngày 18 tháng 11, tỉnh ghi nhận 314 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó có 115 ca qua xét nghiệm sàng lọc tại cộng đồng, 15 ca xét nghiệm sàng lọc tại cơ sở y tế, 182 là F1 được cách ly trước đó.
Tính đến chiều cùng ngày, Vĩnh Long ghi nhận 5.679 ca, điều trị khỏi 2.935 ca.
Vĩnh Long áp dụng cách ly F1 tại nhà.
Đồng thời tập trung đẩy mạnh công tác xét nghiệm nhanh khu vực có nguy cơ rất cao và nguy cơ cao để tách F thu dung điều trị.
Thời bình, nhưng số lượng thương binh chiến sĩ trong lực lượng công an còn nhiều hơn so với thời chiến.
Ở tuyến đầu chống dịch, người chiến sĩ công an phải đối mặt với rất nhiều hiểm nguy.
Đối diện với dịch bệnh, đối diện với tội phạm, không ít đồng đội của chúng tôi đã trở thành F1, F2, thậm chí là F0.
Và cũng có cả những người đã mãi mãi không thể trở về nhà.
Thượng tá Đoàn Văn Vũ Em, trưởng công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cho biết.
Đồng chí Minh trực tiếp cùng với y tế đi đến tận nhà để mà điều tra, truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Đồng chí Minh cùng với công an viên thường trực, công an viên phụ trách ấp, quản lý chặt chẽ số người từ địa phương khác về.
Quản lý chặt cái số này để tránh lây lan ngoài cộng đồng.
Và trong những lần truy vết để khoanh vùng, dập dịch như vậy, Đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh.
Phó trưởng công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, không may bị nhiễm bệnh và hy sinh.
Sau sự hy sinh của Đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, hầu hết cán bộ cơ sở đều là F1, chỉ còn một đồng chí công an viên được ở bên ngoài.
Sau gần 21 ngày, những người là F1 sau xét nghiệm nhiều lần đều có kết quả âm tính.
Đại úy Trần Minh Đức, Phó trưởng công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh chia sẻ.
Để đảm bảo nhiệm vụ tại những vị trí thiếu hụt này, chúng tôi đã khắc phục bằng cách vừa cách ly tại đơn vị.
Nhưng cũng vừa làm công tác tham mưu cho cấp ủy, ủy ban nhân dân, ban chỉ đạo phòng chống dịch của xã Phước Thạnh.
Huy động cả hệ thống chính trị các cấp như ấp, xã, tổ dân cư tự quản, tổ covid mười chín cộng đồng.
Mô hình giao lưu phòng chống tội phạm để tuyên truyền, vận động, hướng dẫn giải thích.
Giải đáp thắc mắc của nhân dân trong việc chấp hành nghiêm công tác phòng chống dịch.
Trong cuộc chiến với Covid-19, ít ai biết được còn có sự hy sinh thầm lặng của các cán bộ chiến sĩ trong tổ truy vết nhanh.
Họ đi từng ngõ gõ từng nhà, ra từng đối tượng, tranh thủ từng phút từng giây để mau chóng khoanh vùng dập dịch.
Tại các chốt kiểm dịch, bất kể ngày đêm, nắng mưa, đều ghi dấu ấn của lực lượng công an nơi tuyến đầu chống dịch.
Đối diện với kẻ thù vô hình, dù vị trí nào cũng đối diện với nguy cơ rủi ro nhiễm bệnh.
Nhưng những người chiến sĩ ấy chưa bao giờ chùn bước.
Trong những ngày giãn cách, khi người dân được yêu cầu ở yên trong nhà.
Thì tại chốt trực, các tổ tuần tra lưu động, lực lượng công an luôn là những người thức cho dân ngủ.
Và trong những đêm trắng ấy, đã có những chiến sĩ mãi mãi nằm xuống.
Trong cuộc chiến chống lại dịch bệnh, có những chiến sĩ nhiều tháng không được gặp người thân.
Có những chiến sĩ vì nhiệm vụ mà không thể về chịu tang người thân và có cả những hy sinh tính mạng.
Hơn 500 ngày qua, dịch Covid-19 là thước đo tinh thần, lửa thử vàng gian nan thử sức của cả dân tộc.
Trong đó thể hiện bản lĩnh của lực lượng công an, quyết tâm chiến thắng kẻ thù vô hình.
Dù phải đánh đổi bằng sự vất vả, hy sinh. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.